Kiều, chú tại xã Bản Qua, huyện Bát Sát, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một vỏ bao thuốc lá, bên trong có một gói ni lông chứa chất bột màu trắng, đối tượng khai đó là heroin.
Khám xét nơi ở của đối tượng Triều, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm hai gói ni lông bên trong chứa heroin và hai khẩu súng tự chế.
Triều khai nhận toàn bộ số ma túy trên mua của một đối tượng ở thôn Tả Ngảo, xã Bản Qua với mục đích mua về để sử dụng và bán lẻ cho các con nghiện để kiếm lời.

Thị xã Hương Thủy đã tiến hành tiêu hủy một số dụng cụ đánh bắt thủy sản bằng xung điện gồm 9 bộ kích điện và 3 bình ắc quy. Đây là.